Cách đây đúng 70 năm, ngày 11 tháng 6 năm 1948, khi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp đang ở giai đoạn cam go, quyết liệt.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Lời kêu gọi thi đua ái quốc mở đầu cho phong trào hành động cách mạng sâu rộng trong toàn dân dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Động viên mọi lực lượng cho công cuộc kháng chiến, kiến quốc.
Sau 70 năm, lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh vẫn mang ý nghĩa và giá trị thời sự sâu sắc.
Học tập và làm theo tư tưởng của Người về thi đua ái quốc, toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta phát huy truyền thống yêu nước.
Nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, thách thức, khơi dậy sức mạnh to lớn của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đưa phong trào thi đua yêu nước lên tầm cao mới, đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới, phấn đấu xây dựng đất nước ngày càng phồn vinh.
Trước đó, tại lễ kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, công tác thi đua, khen thưởng có vai trò quan trọng trong đời sống xã hội.
Thi đua đã thực sự trở thành động lực cho toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đưa cách mạng Việt Nam đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Phong trào thi đua phải thực sự thiết thực, đem lại lợi ích thiết thân, cụ thể cho đất nước, xã hội, con người.
Khơi dậy tinh thần tự giác, ý thức trách nhiệm, tính tích cực chính trị xã hội của nhân dân.
Của các cấp, các ngành, các thành phần kinh tế, tạo động lực tinh thần, vật chất mới cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Người người thi đua, ngành ngành thi đua, phấn đấu vì một nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Vì hạnh phúc của nhân dân phải trở thành ý chí, quyết tâm, tình cảm và hành động của tất cả mọi người.
Lời kêu gọi thi đua ái quốc của Bác Hồ.
Là sự chỉ dẫn quan trọng đối với phong trào thi đua yêu nước hiện nay, đó là phải chú trọng truyền thống yêu nước của mỗi người Việt Nam.
Trong phong trào thi đua xây dựng và bảo vệ đất nước, đưa nước ta thoát khỏi nghèo nàn, lạc hậu.
Định hướng mục đích, nội dung, phương pháp, tổ chức lãnh đạo phong trào thi đua yêu nước một cách toàn diện, thiết thực, hiệu quả.
Trên tất cả các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng, đối ngoại.